Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 12 đối tượng trong đường dây ghi số đề với quy mô rất lớn.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 300 tỷ đồng để điều tra về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Thùy Dung, chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào chiều ngày 22 tháng 12.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm nhiều tổ đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang tại 11 điểm đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Thu giữ nhiều tài liệu tăng vật.
Bốn người liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Bước đầu công an đã làm rõ được đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2021 cho đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng ghi nhận số đề cho các con bạc khoảng hơn 400 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm 2021 cho đến nay là trên 300 tỷ đồng.